Thưa quý vị, hướng tới kỷ niệm 134 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh, hôm nay 17 tháng 5.
Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị Bộ Công an tổ chức hội nghị chuyên đề học tập và làm theo tư tưởng đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh năm 2024.
Các đại biểu được triển khai chuyên đề học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh năm 2024 với chủ đề.
Công an nhân dân gương mẫu đi đầu học tập, thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, xây dựng đội ngũ cán bộ đảng viên.
Cần kiệm liêm chính, lãnh đạo Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị đã quán triệt nội dung, giá trị lý luận thực tiễn và ý nghĩa sâu sắc của bản di chúc.
Và 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân, nhất là điều dạy đối với tự mình phải cần kiệm liêm chính, từ đó khơi dậy ý thức tự giác tu dưỡng.
Rèn luyện, tự soi, tự sửa, góp phần ngăn chặn, đẩy lùi các biểu hiện suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống của cán bộ đảng viên.